Ubnd tp Đà Nẵng vừa ban hành đề án phát triển du lịch cộng đồng Nam Ô với tổng kinh phí hơn 46 tỷ đồng.
Trong đó ngân sách thành phố là 10,7 tỷ đồng, còn lại là nguồn vận động từ doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Chủ đầu tư dự án khu du lịch sinh thái Nam Ồ.
Đề án đặt mục tiêu triển khai lợi thế tiềm năng tài nguyên du lịch địa phương để tạo sản phẩm du lịch mới.
Đa dạng hóa các loại hình dịch vụ và tiện ích phục vụ lợi ích công cộng.
Góp phần thu hút người dân và du khách đến tham quan vui chơi giải trí, du lịch trải nghiệm.
Khai thác du lịch kết hợp, bảo tồn các di sản văn hóa, giới thiệu các tập quán, sản phẩm làng chài đến với du khách.
Hình thành khu vực để du khách khám phá trải nghiệm khi đến với biển Đà Nẵng.
Qua đó nhằm mục đích chuyển đổi ngành nghề, tạo điều kiện cho cư dân địa phương tham gia làm du lịch.
Cải thiện đời sống, phát triển kinh tế xã hội địa phương.